Với đoàn thì mình cảm thấy là cũng đã nâng cao được cái ý thức và cái sắp xếp để khai báo rõ về khách nước ngoài. Tại các cơ sở kinh doanh cho thuê lưu trú trên địa bàn xã Phổ Châu và Phổ Thạnh, thị xã Đức Phổ, nhất là khu du lịch Sa Huỳnh.
Đoàn công tác đã thông báo một số thủ đoạn mà tội phạm là người nước ngoài thường sử dụng để hoạt động tại Việt Nam.
Qua đó đã nhắc nhở và đề nghị chủ cơ sở khi phát hiện các vụ việc có liên quan đến an ninh trật tự trên lĩnh vực xuất nhập cảnh.
Thì phải báo ngay cho phòng quản lý xuất nhập cảnh công an tỉnh để kịp thời xử lý theo quy định.
Đồng thời cũng đặc biệt lưu ý đối với các cơ sở lưu trú không khai báo tạm trú cho người nước ngoài không có giấy tờ tùy thân.
Như hộ chiếu hoặc giấy tờ có giá trị đi lại quốc tế, giấy tờ liên quan đến việc cư trú tại Việt Nam mà phải thông báo ngay cho cơ quan công an. Một vài cái trường hợp cơ sở lưu trú thực hiện chưa tốt các cái quy định như là việc tiếp nhận thông.
Tin khai báo tạm trú người nước ngoài, nhập máy các thông tin về số hộ chiếu, về quốc tịch và chưa có chính xác. Đoàn công tác đã hướng dẫn cán bộ chiến sĩ công an các xã thực hiện nghiêm túc các quy định về quản lý cư trú đối với người nước ngoài.
Bảo đảm 100% người nước ngoài tạm trú qua đêm phải khai báo tạm trú, thông tin khai báo tạm trú phải được xác thực đầy đủ.
Quản lý chặt chẽ thông tin, tình hình, số liệu người nước ngoài hoạt động cư trú trên địa bàn tỉnh.
Kịp thời phát hiện xử lý những trường hợp người nước ngoài nhập cảnh trái phép, cư trú trái phép.
Nhất là các đối tượng là người nước ngoài ẩn náu, cư trú lì, hoạt động phạm tội trước, trong thời gian diễn ra bầu cử.
Đảm bảo yêu cầu công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trong thời gian đến, phòng quản lý xuất nhập cảnh triển khai kế hoạch hướng dẫn công an các đơn vị địa phương.
Các cơ sở lưu trú trên địa bàn tỉnh về quy định xuất nhập cảnh đối với người nước ngoài.
Công tác quản lý cư trú, hoạt động của người nước ngoài trên địa bàn tỉnh.
Công an tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục phối hợp với công an các đơn vị địa phương kiểm tra các cơ sở kinh doanh trên lĩnh vực cho thuê lưu trú.
Nhất là các cơ sở có người nước ngoài tạm trú tại địa bàn thành phố Quảng Ngãi và huyện Bình Sơn.
Công tác kiểm tra không chỉ kịp thời phát hiện, xử lý vi phạm mà còn chủ động hướng dẫn các cơ sở nâng cao trách nhiệm.
Trong quá trình thực hiện các quy định về đăng ký tạm trú đối với người nước ngoài.
Góp phần bảo đảm an ninh trật tự dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Và bảo vệ an toàn tuyệt đối bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp.
Nhiệm kỳ 2021-2026 trên địa bàn.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng cảnh sát hình sự.
Công an tp Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Lê Xuân Tuấn sinh năm 1962, hộ khẩu thường trú tại 23 ngõ Hoàng An, phường Trung Phụng, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Đối tượng Vũ Quý Lãm sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại thôn Vân Am, xã Yết Kiêu, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 0,5 cm dưới sau đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Phạm Quang Duy sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Hồng Ngự, phường Thụy Phương, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1,5 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
Hoặc cơ quan công an nơi gần.
Nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.